Đồng hành cùng chính phủ trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19, các hãng hàng không đã dừng tất cả đường bay quốc tế.
Và hạn chế vận chuyển hành khách đường bay nội địa.
Cùng với đó, vận tải hàng không trong nước đã chuyển đổi việc chở khách sang chở hàng hóa.
Do nhu cầu vận chuyển hàng hóa toàn cầu vẫn cao.
Việc đẩy mạnh khai thác đội tàu bay chở hàng giúp hạn chế tình trạng tàu bay nằm đất.
Tối ưu hóa nguồn lực có sẵn và đóng góp một phần doanh thu.
Tại Việt Nam, lần đầu tiên trong lịch sử, Vietnam Airlines có những chuyến bay chở hàng thuần túy đầu tiên.
Tính từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 3, hãng đã có 45 chuyến chỉ chở hàng từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Đông Bắc Á, Đông Nam Á, châu Úc và sắp tới là châu Âu.
Cùng với đó là trang thiết bị y tế phục vụ chống dịch.
Các chuyến bay này đều được khai thác bằng máy bay thân rộng.
với sản lượng hàng hóa đạt khoảng hai mươi hai mươi năm tấn một chiều
25 tấn một chiều. Đây là.
Chuyến bay chở hàng thuần túy đầu tiên của Vietnam Airlines, không có hành khách, không có tiếp viên.
Tổ lái thì được trang bị đầy đủ đồ bảo hộ y tế cần thiết.
Toàn bộ hầm hàng cũng được khử trùng ngay sau khi khai thác.
Ngoài ra thì Vietnam Airlines còn vận chuyển hàng phục vụ phòng chống đại dịch Covid 19.
Như là khẩu trang y tế, trang phục bảo hộ, thiết bị vật tư y tế.
Mới đây thì chúng tôi cũng vận chuyển miễn cước lô hàng hơn 3 tấn cho bệnh viện Chợ Rẫy.
Gồm đồ bảo hộ và khẩu trang y tế từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Và vận chuyển 10 máy thở do quỹ Temasek viện trợ từ Singapore về Việt Nam.
Dự kiến trong tháng 4, Vietnam Airlines sẽ tiếp tục đẩy mạnh vận chuyển hàng hóa.
Trong đó sẽ khai thác khoảng 150 chuyến bay chở hàng trong nước.
Và hơn 200 chuyến bay chở hàng đi quốc tế.
Thông thường doanh thu từ vận chuyển hàng hóa chỉ đóng góp từ 10 đến.
Cho các hãng hàng không chuyên chở khách.
Thế nhưng vài tuần gần đây, lượng hàng hóa đường hàng không đã tăng 10%.
Và xu thế sẽ tiếp tục tăng.
Đây được xem là giải pháp tối ưu duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp hàng không, góp phần vào doanh thu.
Và chung tay cùng cả nước chống lại đại dịch COVID-19.